Thưa quý vị và các bạn, trong phần đầu của chương trình hôm nay, xin chuyển đến quý vị và các bạn bài.
Trơ cháo dựng chuyện để vu cáo rồi khóc mướn của tác giả Tư Nguyên.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
RFA trơ cháo.
Đến mức nào.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Trơ cháo dựng chuyện để.
Vu cáo rồi khóc mướn.
Của tác giả Tư Nguyên.
Tiếp theo chương trình là phần trích bài.
Tỉnh táo chủ động.
Trước tin tức bịa đặt, sai sự thật.
Của tác giả Vũ Hợp Lân.
Số liệu thống kê từ chương trình.
Đánh giá về an ninh mạng năm hai nghìn.
sáu mươi ba người dùng ở việt nam
Thường xuyên đọc tin tức giả mạo trên Facebook.
Trong đó có 40% là.
Nạn nhân hàng ngày.
Đây là số liệu thống kê cần được quan tâm.
Nhất là trong điều kiện.
Các loại tin tức giả mạo do thế lực thù địch.
Và một số tổ chức cá nhân thiếu thiện trí.
Vẫn thường xuyên gieo rắc trên internet.
Nhằm đầu độc người nhẹ dạ.
Cả tin hoặc kích động.
Những ai vì nhận thức cảm tính.
Mà dễ bức xúc.
Tự đẩy mình tới hành vi.
Vi phạm pháp luật.
Câu chuyện nực cười về Nguyễn Minh Kha.
Như đã nêu trên.
Chỉ là một trong rất nhiều thông tin.
Giàn dựng, xuyên tạc và dối trá.
Mà nhiều năm qua.
Một số cơ quan truyền thông như.
Vẫn sản xuất hàng ngày.
Để vu cáo, xuyên tạc Việt Nam.
Mặc dù dối trá như vậy.
Bbc vẫn tự coi là.
Điểm định hướng trong thế giới.
Không ngừng thay đổi.
VOA tự thấy bảo đảm tính chính.
Xác, khách quan.
Còn RFA tự đánh giá.
Phổ biến tin tức chính xác, trung thực.
Đáng nói là.
Những cơ quan truyền thông trên.
Đều gắn với những tổ chức quốc gia.
Cho nên từ việc để một cơ quan.
Truyền thông truyền bá tin tức giả mạo.
Can thiệp vào công việc nội bộ.
Và kích động công dân ở nước khác.
Vi phạm pháp luật.
Không thể không đặt câu hỏi.
Về trách nhiệm liên đới.
Cũng như sự dung túng cho hành động đó.
Cùng với BBC, VOA, RFA.
Các thế lực thù địch còn huy động.
Một số tổ chức mang danh quốc tế.
Như theo dõi nhân quyền.
HRW, Ủy ban bảo vệ nhà báo.
CPG, Nhà tự do.
Phóng viên không biên giới.
Để chống phá Việt Nam.
Từ hoạt động của các tổ chức này.
Có thể thấy lối làm việc của họ.
Là thu thập, nhặt nhạnh tin tức.
Bịa đặt, sai sự thật.
Để tổng kết rồi công bố.
Đủ thứ thông cáo, kháng nghị.
Bảng xếp hạng, tổ chức điều trần.
Vừa vu cáo Việt Nam.
Vừa đưa ra những yêu cầu.
Hết sức phi lý.
Điển hình cho lối làm việc này.
Là ngày 22 tháng 6.
Cái gọi Quỹ nhân quyền HRF.
Đã làm một việc kỳ quặc.
Là đệ đơn tới Ủy ban điều tra.
Về bắt giữ tùy tiện của Liên Hợp Quốc.
Để yêu cầu điều tra vụ bắt giữ.
Trần Thị Xuân.
Một nhà hoạt động bảo vệ môi trường.
Tại Việt Nam.
Và là thành viên của Hội Anh em Dân Chủ.
Các tin tức liên quan.
Trần Thị Xuân do HRF đưa ra.
Là hoàn toàn ngược sự thật.
Bởi việc bắt giữ người này.
Được thực hiện đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Các cơ quan pháp luật của Việt Nam.
Có đầy đủ bằng chứng về việc.
Trần Thị Xuân không phải là nhà hoạt động môi trường.
Mà là người đã nhận tiền.
Của các tổ chức khủng bố lưu vong ở nước ngoài.
Và lợi dụng hoạt động môi trường.
Để hoạt động lật đổ chính quyền nhân dân.
Vẫn lưu giữ một số video clip.
Ghi rõ hình ảnh, lời nói của Trần Thị Xuân.
Trước và sau phiên tòa như.
Nhận thấy những hành vi trên.
Là vi phạm nghiêm trọng đến pháp luật Việt Nam.
Bản thân tôi.
Xin một lần nữa được nói lời xin lỗi.
Đến chính quyền và nhân dân.
Hãy tha thứ cho tôi.
Và qua đây tôi cũng xin nhắn gửi.
Với tất cả những người.
Đặc biệt là người trẻ.
Đừng vì bất cứ một lý do nào đó.
Mà nghe lời xúi giục của các tổ chức phản động.
Sai phạm, vi phạm pháp luật.
Nên phải gọi là.
Vì trong khi chính Trần Thị Xuân công khai nhận tội.
Thì HRF lại cho là.
Cùng với việc tự sản xuất tin tức.
Bịa đặt sai sự thật.
Và một số địa chỉ chống phá Việt Nam.
Còn thường xuyên khai thác loại tin tức này.
Từ internet, đặc biệt là mạng xã hội.
Các thế lực thù địch và một số tổ chức cá nhân.
Thiếu thiện chí với Việt Nam đã biến Internet.
Cụ thể là mạng xã hội.
Thành nơi truyền tải tin tức giả mạo.
Đích mà họ trông đợi là những thông tin này.
Sẽ gây hoang mang nghi ngờ.
Gieo mầm và hướng sự bức xúc.
Vào vai trò lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Nhằm tác động và lũng đoạn niềm tin xã hội.
Đẩy tới hành vi chống đối.
Có thể liệt kê một số sự kiện.
Dối trá tiêu biểu của họ như.
Tung tin Nguyễn Văn Hải.
Bị đánh gãy tay trong tù.
Song thực tế ngay khi được ra tù.
Và đến định cư tại Mỹ.
Ngay sau đó, hai tay Nguyễn Văn Hải.
Vẫn nguyên vẹn.
Sử dụng ảnh cá chết dày đặc ở.
Để bịa chuyện cá chết ven biển.
Miền Trung Việt Nam năm 2000.
Đưa tin công an.
Đàn áp người Công giáo.
Trong khi đó hình ảnh tại hiện trường.
Lại cho thấy một số người theo Công giáo.
Đã đập phá xe cảnh sát và trụ sở chính quyền.
Tràn ra đường gây tắc nghẽn giao thông.
Ngay cả việc hiện nay.
Đảng và nhà nước ta đang quyết liệt.
Chống tham nhũng được nhân dân.
Và dư luận xã hội hết sức đồng tình.
Ủng hộ và đánh giá cao.
Cũng bị xuyên tạc.
Bịa đặt thành chuyện đấu đá nội bộ.
Luật an ninh mạng được thông qua.
Để bảo vệ sự phát triển đất nước.
Bảo vệ người sử dụng internet.
Bị xuyên tạc thành chặn Facebook.
Google ngăn dòng chảy cuộc sống.
Trắng trợn hơn.
Là tình trạng thông tin về hình ảnh.
Nhà dân chủ, người yêu nước.
Bị công an đánh đến thân tàn ma dại.
Thường xuyên được dẫn dụ.
Trên một số trang mạng.
Dù hôm sau trên một số trang mạng khác.
Vẫn có thể thấy nhà dân chủ người yêu nước đó.
Khỏe khoắn lành lặn.
Nhởn nhơ tụ tập bù khú.
Thậm chí gần đây.
Việc hệ thống loa truyền thanh.
Dọc đường Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Hàng ngày lần lượt phát thanh nội quy công viên bờ biển Nha Trang.
Bằng tiếng nước ngoài.
Để hướng dẫn du khách quốc tế tuân thủ quy định của địa phương.
Về bảo vệ môi trường cảnh quan.
Thông báo tình hình an ninh trật tự, thời tiết biển.
Đã bị kẻ xấu đổi trắng thay đen.
Quy chụp thành hành vi.
Đánh mất chủ quyền.
Cũng phải nhắc tới một vài người Việt Nam.
Được gắn nhãn là nhà bình luận.
Mà chủ yếu hành nghề bằng cách.
Lắp ghép những sự kiện không dính dáng với nhau.
Rồi sử dụng thuyết âm mưu để bình loạn.
Trên VOA, RFA.
Dù dự đoán của nhà bình luận kiểu này.
Đều có kết quả là số.
Thì thuyết âm mưu và các dẫn dụ.
Dối trá, giật gân mà họ đưa ra.
Cũng ám ảnh tâm trí một số người.
Bày ra trên internet, mạng xã hội.
Và lén lút cài đặt vào xã hội.
Những điều dối trá.
Đã và đang là mục đích mà các thế lực thù địch.
Một số tổ chức cá nhân thiếu thiện trí.
Thường xuyên nhắm tới.
Bằng thủ đoạn đó, nhóm này.
Cố đưa người sử dụng internet, mạng xã hội.
Và công chúng vào tình trạng.
Sau khi tiếp xúc với mê hồn trận.
Thực hư hỗn mang, đen trắng lẫn lộn.
Sự thật bị che khuất bởi tin tức giả mạo.
Sẽ đi từ tò mò.
Hiếu kỳ đến nhiễu loạn niềm tin.
Để đề phòng và chống thủ đoạn này.
Cần phải khẳng định một nguyên tắc tuy cũ.
Song luôn luôn có giá trị.
Đó là người tiếp xúc thông tin.
Cần tự xây dựng bản lĩnh vững vàng, tỉnh táo.
Để luôn nhận thức, phân biệt.
Đúng, sai, không đưa ra ý kiến.
Riêng về vấn đề sự kiện.
Khi chưa tìm hiểu ngọn ngành, kỹ lưỡng.
Không để bị số đông lôi cuốn.
Đồng thời cũng cần phải có chính kiến.
Dũng cảm lên tiếng phê phán sự giả dối.
Trên phương diện xã hội, cùng với việc.
Các cơ quan thực thi pháp luật nghiêm khắc.
Xử lý hành vi truyền bá tin tức giả mạo.
Gây tác hại đối với xã hội.
Đã đến lúc các cơ quan, các cá nhân.
Bị đưa tin giả mạo không nên bỏ qua.
Hoặc xem nhẹ hay lơ là.
Mà cần phải chủ động nhanh chóng công khai bác bỏ.
Trong mọi hoàn cảnh và dù phải đối diện.
Với thế lực có mưu mô đen tối như thế nào.
Thì sự tỉnh táo cùng ý thức.
Dựa vào sự thật vẫn là cơ sở.
Giúp cho mỗi cá nhân, cho toàn xã hội.
Khả năng bác bỏ mọi sự giả dối.
Bịa đặt, sai sự thật.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo tác giả Tư Nguyên trong bài.
Trơ cháo sản xuất tin giả.
Và bẽ mặt vì tin giả.
Mà chúng tôi đã nêu ở trên.
ngày mười tháng bảy năm hai nghìn mười tám
Trên internet xuất hiện.
Video clip do Trần Nhật Phong.
Người Mỹ gốc Việt nổi tiếng.
Chống cộng dẫn chuyện.
Trong đó báo tin vui là.
Quốc hội Mỹ yêu cầu Facebook và Google.
Không được tiếp tay cho Cộng sản Việt Nam.
Tìm hiểu thì biết.
Video clip nói trên là đoạn trích.
Từ bản tin của một kênh truyền hình.
Của người Mỹ gốc Việt ở Houston, Texas, Mỹ.
Kỳ lạ là.
Tin vui như thế.
Mà ngoài việc xuất hiện trên vài ba.
Đường dẫn trên YouTube.
Thì mấy ngày rồi.
Vẫn tuyệt nhiên không thấy.
Và trang tin, trang Facebook.
Của các thế lực thù địch với Việt Nam.
Hó hé đả động, loan báo.
Tìm hiểu mới biết.
Hóa ra nhân sự việc.
Xuân Thu Nhị Kỳ.
Một nhóm người Mỹ gốc Việt tổ chức cái gọi là.
Ngày vận động cho Việt Nam.
Để vu cáo, vu khống Việt Nam.
Về dân chủ nhân quyền.
Trần Nhật Phong đã bịa tin vui.
Để bịp bợm.
Hẳn vì tin giả.
Quá trơ cháo.
Nên đến BBC, VOA, RFA, RFI.
Cũng không dám khai thác.
Không dám loan báo.
Kẻo lại bị hố.
Như họ đã nhiều lần bị hố vì tin giả.
Ngày nay tin giả đã trở thành.
Một vấn nạn có tính toàn cầu.
Theo một bài báo nước ngoài.
Thì môi trường xuất hiện tin giả.
Dễ dàng và nhiều nhất là internet.
Với các mạng xã hội.
Trong đó lĩnh vực chính trị.
Là nơi nhiều tin giả nhất.
Tiếp theo là tin kiểu huyền thoại.
Bối cảnh đó.
Cho thấy mỗi người cần tỉnh táo.
Cẩn trọng tiếp cận thông tin.
Đã đến lúc cơ quan hữu quan.
Ở Việt Nam.
Cần nghiêm khắc hơn nữa.
Trong việc xử lý tin giả.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.